Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật.
Bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 11 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 19 h hôm qua ngày mười tháng 7 đến 6 giờ sáng nay có 607 ca mắc mới.
Trong đó một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang.
606 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 443 ca, Tiền Giang 46 ca, Vĩnh Long 43 ca, Bình Dương 39 ca, Hậu Giang 9 ca.
Bến Tre, An Giang cùng 7 ca, Phú Yên 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Bình Phước 2 ca, Cà Mau 1 ca, Quảng Nam 1 ca và Bạc Liêu 1 ca. Trong.
Đó, 434 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Việt Nam hiện có tổng cộng 26.553 ca ghi nhận trong nước và 1.917 ca.